Sau phóng sự nan giải tình trạng chèo kéo chặt chém du khách mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Nhiều ý kiến của các chuyên gia ngành du lịch đã thừa nhận tình trạng này đang làm xấu môi trường du lịch Việt Nam.
Một giải pháp được các chuyên gia đề xuất hiện nay là thành lập lực lượng cảnh sát du lịch.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tình trạng cướp giật, treo kéo, chèn ép khách du lịch tại các điểm du lịch hiện vẫn tiếp diễn ở các khu vực trung tâm thành phố, điểm du lịch.
Chính quyền một số đô thị và các đơn vị liên quan đã triển khai nhiều biện pháp nhưng vẫn chưa có chuyển biến tích cực.
Nguyên nhân của tình trạng này được xác định là do chính quyền một số địa phương còn buông lỏng quản lý.
Nhiều nơi quản lý trồng chéo nhưng thiếu đầu mối cụ thể chịu trách nhiệm, thiếu thông tin cảnh báo đến du khách.
Khó khăn trong việc giải quyết tình trạng trèo kéo du khách được xác định một phần do chế tài xử lý vi phạm chưa đủ mạnh.
Vì vậy, khi bị bắt, lập biên bản chỗ này thì họ lại chuyển sang chỗ khác.
Các chuyên gia trong lĩnh vực du lịch đề xuất cần thiết thành lập lực lượng cảnh sát du lịch.
Ở những vùng trọng điểm du lịch để hỗ trợ du khách và trấn áp kẻ xấu. Nói là cảnh sát thế nhưng mà là một cái hình ảnh rất là thân thiện để chính trợ giúp cho riêng chính cái ngành du lịch thôi, trợ giúp cho những cái khách du lịch khi mà họ có cái điều kiện mà đến đất nước của mình, đến và thăm và cũng như là tìm hiểu cái văn hóa, cái bản sắc. Chúng ta ngắt một bộ phận nào đó để thành cảnh sát du lịch thì.
Tôi nghĩ là đúng đắn. Nhưng trong cái giai đoạn mà chúng ta chưa hình thành được.
Thì chúng ta có những văn bản quy định cụ thể giao trách nhiệm chức năng xuống các phường xã.
Đặc biệt công an ở các phường người ta kiêm cái lĩnh vực này.
Nụ cười của khách du lịch chính là tương lai của du lịch Việt Nam.
Bởi vậy, lấy sự hài lòng của khách du lịch làm tiền đề phát triển lâu dài và bền vững của ngành du lịch Việt Nam.
Là hướng đi hiệu quả và bền vững.
Đã đến lúc cần có các trung tâm hỗ trợ du khách.
Ở những vùng trọng điểm phát triển du lịch.